chương trình hôm nay ngày hai tháng sáu sẽ có những nội dung chính sau đây
Chương trình hôm nay ngày 2 tháng 6 sẽ có những nội dung chính sau đây.

Nam. Ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2019. Trong phần tin tức quốc tế, Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc cam kết nỗ lực phi hạt nhân hóa Triều Tiên. Anh tăng cường an ninh trước chuyến thăm của Tổng thống Mỹ.
Sáng 2 tháng 6 tại Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm.
Cấp quốc gia 130 năm ngày sinh trưởng Ban Thường trực Quốc hội, tức Chủ tịch Quốc hội đầu tiên Nguyễn Văn Tố.
Mùng 5 tháng 6 năm 1889, mùng 5 tháng 6 năm 2019.
Dự lễ kỷ niệm có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Hà Nội, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi lãng hoa chúc mừng.
Cụ Nguyễn Văn Tố sinh ngày năm tháng 6 năm 1889 trong một gia đình có truyền thống nho học.
Tại làng Đông Thành, nay là phố Bát Sứ, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Sớm bộc lộ tư chất thông minh, ham học, năm 1906, khi 17 tuổi.
Cụ chính thức được nhận vào làm việc tại Viện Viễn Đông Bác Cổ Hà Nội.
Với trí tuệ uyên bác, chỉ sau mấy năm miệt mài nghiên cứu.
Cụ Nguyễn Văn Tố đã trở thành một học giả nổi tiếng.
Đầu năm 1938, Xứ ủy Bắc Kỳ quyết định thành lập một tổ chức công khai.
Lấy tên là Hội Truyền bá học Quốc ngữ, nhằm vận động nhân dân tham gia phong trào xóa nạn mù chữ.
Được tín nhiệm cử làm hội trưởng, cụ Nguyễn Văn Tố đã vận động và tổ chức phong trào.
Dạy học chữ quốc ngữ sôi nổi trong cả nước, giúp cho hơn 7 vạn người Việt Nam.
Thoát khỏi nạn mù chữ, góp phần làm thất bại chính sách ngu dân của thực dân Pháp.
Cách mạng tháng 8 thành công, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trân trọng mời cụ Nguyễn Văn Tố.
Tham gia chính phủ cách mạng lâm thời, đảm nhiệm cương vị Bộ trưởng Bộ Cứu tế Xã hội.
Cùng với những biện pháp cấp bách, cụ Nguyễn Văn Tố cùng chính phủ động viên các tầng lớp nhân dân.
Ra sức tăng gia sản xuất, thực hành tiết kiệm.
Nhờ vậy, nạn đói đã bị đẩy lùi, thế và lực của cách mạng ngày càng tăng.
Góp phần đưa cách mạng nước ta vượt qua tình thế hiểm nghèo, từng bước củng cố và phát triển.
Ngày hai tháng 3 năm 1946, tại kỳ họp thứ nhất của Quốc hội khóa I.
Cụ được bầu là trưởng ban thường trực Quốc hội đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Đến tháng 11 năm 1946, tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 1.
Cụ Nguyễn Văn Tố được mời trở lại tham gia chính phủ.
Với cương vị bộ trưởng.
Trên cương vị trưởng ban thường trực Quốc hội.
Tuy thời gian chỉ 8 tháng.
Cụ Nguyễn Văn Tố đã góp phần vào việc củng cố chính quyền cách mạng.
Hoàn thiện đường lối đối nội, đối ngoại.
Đưa đất nước ra khỏi cảnh ngàn cân treo sợi tóc.
Một trong những cống hiến to lớn của cụ Nguyễn Văn Tố là đã điều hành Quốc hội.
Góp ý, xây dựng và thông qua bản hiến pháp đầu tiên của nước ta.
hiến pháp năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu
Cụ cũng chính là bộ trưởng liệt sĩ duy nhất của chính phủ.
Hy sinh trong kháng chiến chống Pháp.
Đọc diễn văn tại lễ kỷ niệm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Cụ Nguyễn Văn Tố là một trí thức yêu nước nhiệt thành.
Nhà lãnh đạo tài năng của Quốc hội và Chính phủ.
Nhà văn hóa uyên bác của dân tộc.
Người cộng sự gần gũi, thân thiết của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người con ưu tú của thủ đô.
Cụ Nguyễn Văn Tố đã cống hiến hy sinh trọn đời.
Vì sự nghiệp khai mở dân trí.
Và giải phóng dân tộc.
Cụ đã nêu tấm gương mẫu mực của một chí sĩ yêu nước nhiệt thành.
Một nhà văn hóa uyên bác.
Nhà lãnh đạo đức độ tài năng của Quốc hội và Chính phủ.
Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Cụ là tấm gương sáng luôn nêu cao tinh thần.
Cần kiệm, khiêm tốn, giản dị.
Không màng danh lợi, phú quý cá nhân.
Kỷ niệm 130 năm ngày sinh nhà chí sĩ yêu nước.
Trưởng ban Thường trực Quốc hội đầu tiên Nguyễn Văn Tố.
Là dịp để chúng ta tri ân và tưởng nhớ công lao.
Cống hiến to lớn của cụ.
Đối với sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Và cũng là để thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của nhân dân ta.
Cuộc đời hoạt động tận tụy, hy sinh vì nước.
Vì dân của cụ Nguyễn Văn Tú.
Là một tấm gương cao đẹp.
Để các đại biểu Quốc hội.
Cùng cán bộ, đảng viên và toàn thể.

Học tập noi theo.
Tấm gương của cụ Nguyễn Văn Tố.
Có ý nghĩa quan trọng.
Góp phần vào việc bồi dưỡng lý tưởng.
Truyền thống cách mạng.
Cho cán bộ, đảng viên và nhân dân ta.
Nhất là thế hệ trẻ.
Trong công cuộc xây dựng và.
nhất là thế hệ trẻ

Cũng tại lễ kỷ niệm.
Nguyên đại biểu Quốc hội, giáo sư tiến sĩ.
Nhà giáo nhân dân Nguyễn Lân Dũng.
Và Giám đốc Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Nguyễn Văn Tố.
Phạm Đức Nam đã có những bài phát biểu xúc động.
điểm lại những cống hiến to lớn của cụ nguyễn văn tố

Cho sự nghiệp cách mạng.
Cho nền khoa học và văn hóa nước nhà.
Chăm lo đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Đồng thời khẳng định.
Sẽ luôn noi theo tấm gương cống hiến tận tụy.
hết mình cho dân cho nước của cụ nguyễn văn tố
Cho nước của cụ Nguyễn Văn Tổ.
Ngày hai tháng 6.
ngày hai sáu tại quảng trường tp bắc cạn tỉnh bắc cạn

Thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
tổ chức lễ gia quận chiến dịch thanh niên tình nguyện hè hai nghìn mười chín

Với chủ đề Thanh niên tình nguyện vì cộng đồng.

Chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo, các đồng chí trong Ban Bí thư, Ban Thường vụ Trung ương Đoàn.
Lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn cùng hơn 2.000 đoàn viên thanh niên tỉnh Bắc Kạn.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình đề nghị Trung ương Đoàn cần tổ chức các chương trình chiến dịch thiết thực.
Hiệu quả, tiết kiệm, an toàn, đẩy mạnh công tác tuyên truyền trước, trong và sau chiến dịch.
Tìm tòi xây dựng các phong trào mới, hiệu quả hơn nữa, kịp thời phát hiện những mô hình hay.
Cách làm mới để nhân rộng, nhất là trong phát triển kinh tế xã hội.
Cũng tại lễ ra quân, đồng chí Trương Hòa Bình đã trao cờ lệnh phát động ra quân chiến dịch cho đoàn viên thanh niên.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh ra mắt 5 đội hình thanh niên tình nguyện.
Tặng 20 phần quà cho gia đình chính sách, 20 xe đạp cho học sinh nghèo vượt khó.
Cũng trong ngày 2 tháng 6.
Thành đoàn Đà Nẵng đã tổ chức lễ phát động chiến dịch thanh niên, học sinh, sinh viên tình nguyện hè.
Và Ngày hội Thanh niên Đà Nẵng nói không với rác thải nhựa với chủ đề Thanh niên tình nguyện vì cộng đồng.
Chiến dịch tập trung vào các hoạt động tình nguyện tại chỗ.
theo từng lĩnh vực cụ thể, góp phần phát huy vai trò của tổ chức đoàn, hội và thanh niên trong xã hội.
Trong dịp này, Thành đoàn cũng tổ chức Ngày hội Thanh niên Đà Nẵng nói không với rác thải nhựa.
Cùng các hoạt động thiết thực ý nghĩa như đổi rác lấy quà, thi sáng tác pano tuyên truyền bảo vệ môi trường.
Hôm nay, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng đoàn công tác Trung ương đã đến dâng hương dâng hoa tại tượng đài mẹ Việt Nam anh hùng.
Dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Quảng Nam thuộc xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Đến dâng hương, dâng hoa tại tượng đài mẹ Việt Nam anh hùng.
Đồng chí Tòng Thị Phóng cùng đoàn công tác đã bày tỏ lòng thành kính, tri ân, biết ơn vô hạn đối với công lao.
Đóng góp to lớn của các bà mẹ Việt Nam anh hùng trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Sáng cùng ngày, đồng chí Tòng Thị Phóng cùng đoàn công tác đã đến viếng và dâng hương.
Tại nhà lưu niệm anh hùng liệt sĩ Nguyễn Văn Trỗi tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Dịp này, đồng chí Tòng Thị Phóng đã đến thăm và trao tặng 10 suất quà cho các em học sinh học giỏi.
Ở làng Hòa Bình tại xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, nhân dịp Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Hôm nay trong khuôn khổ đối thoại Shangri-La lần thứ 18 đang diễn ra tại Singapore.
Đã diễn ra phiên toàn thể thứ năm với chủ đề ngăn ngừa xung đột tại các lĩnh vực có cạnh tranh.
Tại phiên toàn thể này, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam Ngô Xuân Lịch đã có bài phát biểu với chủ đề.
Giải quyết tranh chấp trong không khí hòa bình với tinh thần đối tác vì trách nhiệm cộng đồng.
Tại phiên đối thoại, Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch cho biết.
Để giải quyết các tranh chấp hiện nay, các quốc gia cần đề cao không khí hòa bình với tinh thần đối tác và vì trách nhiệm với cộng đồng.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cho rằng việc các bên liên quan ngồi lại với nhau.
Đối thoại để cùng tìm giải pháp hòa bình giải quyết tranh chấp, bất đồng là hành động tích cực cần được ủng hộ và cổ vũ.
Thưa toàn thể các quý vị, châu Á Thái Bình Dương đang ở giai đoạn chuyển mình trong một thế giới đầy biến động.
Thách thức nhiều nhưng vận hội và tiềm năng rất lớn.
Trách nhiệm đặt lên vai mỗi chúng ta.
Tôi lạc quan rằng với trách nhiệm trước cộng đồng, sự thiện trí và thực tâm của tất cả chúng ta.
Nhằm tăng cường đối thoại, hợp tác, giải quyết bất đồng, khác biệt bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Thì những sóng gió, những khác biệt đang tồn tại không thể ngăn cản bước tiến hướng tới mục tiêu cao cả là hòa bình.
Ổn định và thịnh vượng cho mỗi quốc gia và cả khu vực.
Xin trân trọng cảm ơn.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cũng khẳng định Việt Nam luôn ủng hộ giải quyết tranh chấp trong không khí hòa bình.
Với tinh thần đối tác vì trách nhiệm cộng đồng.
Liên quan đến vấn đề Biển Đông, Việt Nam mong muốn các bên liên quan tăng cường đối thoại, tham vấn.
Cùng nhau quản lý rủi ro và ngăn ngừa xung đột.
Thưa quý vị và các bạn, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã trải qua.
Ngày thảo luận với nhiều nội dung quan trọng, nhận được sự quan tâm của đông đảo cử tri cả nước.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến phiên chất vấn những người đứng đầu các bộ ngành về những vấn đề nóng đang còn tồn tại.
Chưa được khắc phục cũng như việc thực hiện lời hứa trước cử tri tại kỳ họp trước.
Các đại biểu đánh giá cao về kết quả giải quyết kiến nghị cử tri của các bộ ngành và chính phủ.
Nhưng cũng có ý kiến cho rằng giải quyết những ý kiến cử tri cần thực chất hơn.
Chứ không phải chỉ trả lời trên văn bản hay giấy tờ.
Với kết quả đã có 2.290 trên 2.293 kiến nghị của cử tri được xem xét, giải quyết và trả lời theo quy định.
Đạt 99,87% tổng số kiến nghị đã chuyển.
Các đại biểu đánh giá cao hoạt động của Quốc hội, Chính phủ, các bộ ngành trung ương.
Đã trực tiếp lắng nghe và trả lời những vấn đề cử tri quan tâm, tạo niềm tin trong nhân dân cả nước.
Tuy nhiên, đại biểu cho rằng việc giải quyết các kiến nghị của cử tri cần đi vào thực chất hơn.
Bằng những giải pháp cụ thể.
Chứ không phải chỉ trả lời trên văn bản giấy tờ.
Việc trả lời thì tôi nhận thấy rằng nó đang còn dừng lại ở cái vấn đề tức là trả lời bằng văn bản.
Và chính vì vậy cho nên khi mà đã trả lời rồi thì cử tri thấy rằng là cái việc đấy nó vẫn chưa được giải quyết trong thực tiễn.
Thì cử tri cho rằng là các bộ ngành, các cái cơ quan có thẩm quyền trả lời như vậy cho nó hết trách nhiệm.
Và thể hiện cái trách nhiệm trước cử tri thôi.
Thế chứ còn là cái kết quả thực hiện.
Trong thực tiễn cái tỷ lệ đạt thì nó vẫn còn khá thấp.
Việc giải quyết các kiến nghị của cử tri không chỉ là vấn đề của riêng ngành đó.
Vì vậy, đại biểu đề nghị cần có sự vào cuộc của các bộ ngành liên quan để chung tay giải quyết các vấn đề mà cử tri quan tâm.
Tôi nghĩ là cái chuyển biến của lãnh đạo không thì chưa đủ.
Mà làm thế nào đó là các cái bộ nguồn máy bên dưới thì làm thế nào nó đồng bộ hơn.
Khi tôi tiếp xúc cử tri và các những người là người ta thực hiện.
Để đến các cái công vụ, các cái khu vực, các lĩnh vực đó thì người ta cũng rất còn phàn nàn.
Phàn nàn là một cái thủ tục giấy tờ trả lời chuyển cũng còn chậm.
Tôi cho rằng là đang có rất nhiều lĩnh vực là được các bộ trưởng quan tâm và đã nỗ lực thực hiện.
Tuy nhiên rằng thì nếu như trong một cái nỗ lực của cá nhân một bộ trưởng.
Và sự đồng thuận, đồng tâm, hiệp ý, chung tay câu sức của toàn ngành.
Nhưng mà nó vẫn còn phải có sự.
Phối hợp kết hợp giữa các ngành với nhau và sự tạo điều kiện của những người thực thi pháp luật.
Việc giải quyết kiến nghị của cử tri ngày càng nề nếp bài bản.
Đề cao trách nhiệm của các cơ quan liên quan từ khâu tiếp thu đến việc gửi các cơ quan có thẩm quyền.
Đặc biệt là trách nhiệm của Chính phủ, thành viên Chính phủ, bộ ngành trung ương.
Tuy nhiên, đại biểu cũng cho rằng cần phải có sự thực hiện một cách rốt ráo.
Đừng để cử tri thì mong đợi mà bộ ngành lại bị cho là thờ ơ.
Thưa quý vị, nội dung quan trọng nhất trong tuần làm việc thứ ba của kỳ họp thứ bảy Quốc hội khóa 14.
Là hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn tại hội trường diễn ra trong 2 ngày rưỡi.
Từ mùng 4 tháng 6 đến sáng ngày mùng 6 tháng 6.
Tại phiên chất vấn, Quốc hội đã lựa chọn ra 4 bộ trưởng là Bộ Công an, Bộ Xây dựng.
Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Bộ trưởng này sẽ tham gia giải trình về các nội dung được cử tri và nhân dân cả nước quan tâm.
Ngoài trách nhiệm trả lời chất vấn chính của bốn bộ trưởng trên, trong phiên chất vấn.
Lãnh đạo chính phủ sẽ giải trình thêm các vấn đề do đại biểu Quốc hội chất vấn.
Liên quan đến điều hành chung của chính phủ.
Cùng với đó, các phó thủ tướng phụ trách lĩnh vực liên quan, bộ trưởng các bộ khác.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước, Tổng thanh tra Chính phủ, Tổng kiểm toán Nhà nước.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng sẽ tham gia trả lời chất vấn.
Giải trình để làm sáng tỏ những vấn đề có liên quan.
Trong tuần làm việc thứ ba, Quốc hội sẽ nghe tờ trình và thảo luận về dự kiến chương trình giám sát.
Của Quốc hội năm 2020 và dự kiến chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2020.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019, thảo luận tại hội trường về việc phân bổ.
Sử dụng nguồn dự phòng kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Mười sáu 2020, việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Quốc hội cũng sẽ nghe tờ trình, báo cáo thẩm tra và thảo luận tại tổ về dự án luật chứng khoán sửa đổi.
Và dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi, thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Luật Kiểm toán Nhà nước.
Tiếp theo chương trình, hàng nghìn thí sinh bước vào ngày thi đầu tiên trong kỳ thi tuyển sinh lớp 10 công lập năm học 2019-2020.
Phát huy vai trò của người dân trong xây dựng nông thôn mới ở Quốc Oai.
Thưa quý vị, vào sáng nay thì hàng ngàn thí sinh trên cả nước đã bước vào môn thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh lớp 10 công lập năm học.

Ngữ văn, đề thi không khó nhưng để làm tốt câu nghị luận văn học, thí sinh cần học thuộc và nắm chắc nội dung để có thể hoàn thành tốt đề thi.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Sáng nay hơn 86.000 thí sinh bước vào môn thi đầu tiên, môn ngữ văn.
Năm nay toàn thành phố Hà Nội có tổng số 85.873 học sinh đăng ký dự thi, kể cả tuyển thẳng.
Trên tổng chỉ tiêu là 63.090 học sinh.
Với tỷ lệ tuyển vào trường công lập chiếm 62%, ước tính có khoảng 23.000 học sinh không đủ điều kiện vào học trường trung học phổ thông công lập.
Để tổ chức kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm nay, Hà Nội đã thành lập 169 điểm thi với hơn 3.600 phòng thi.
Số cán bộ được huy động cho kỳ thi năm nay lên tới 11.000, lớn nhất từ trước đến nay.
Tại thành phố Hồ Chí Minh sáng nay, hơn 80.000 thí sinh bước vào kỳ tuyển sinh lớp 10 công lập.

2019-2020, năm nay Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố tổ chức 135 điểm thi với 3.417 phòng thi, 126 điểm thi lớp 10 thường và 9 điểm thi lớp 10 chuyên.
Hơn 10.200 giám thị đã điều động phục vụ kỳ thi.
Sáng nay tại Đà Nẵng, 13.000 thí sinh đã bước vào môn thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông.
Dù thời gian làm bài thi kéo dài 120 phút dưới thời tiết nắng nóng.
Tuy nhiên, với sự chuẩn bị chu đáo về cơ sở vật chất tại các điểm thi, tâm lý của các thí sinh vẫn không bị ảnh hưởng.
Đánh giá sau khi thi môn ngữ văn, các thí sinh đều cho rằng không có nhiều sự bất ngờ và đề không quá khó.
Tuy nhiên, việc đột ngột ngừng thi môn ngoại ngữ ngay trước kỳ thi khiến một số thí sinh cảm thấy bị áp lực.
Khi phải thi tuyển thẳng bằng.
Hai môn không phải thế mạnh của mình.
Em nghĩ là đề cũng tương đối ổn định với lại các bạn nên là ai cũng có thể làm được bài đó.
Với lại để là câu 2 cũng không đến nỗi là khó, nên là chắc chắn là các bạn sẽ làm được.
Cái môn Anh văn là mình sẽ bù cho những môn toán với lại môn văn.
Thì là chúng ta sẽ điểm được cao hơn nhờ những môn đó.
Nhưng mà bây giờ mất môn Anh văn thì những cái bạn mà giỏi văn thì sẽ rất là hồi hộp và lo sợ về hai môn toán và văn.
Theo chỉ tiêu vào các trường công lập.
Năm nay thành phố Đà Nẵng có
Tiêu trên 13.126 thí sinh đăng ký dự thi, trong đó có 125 thí sinh thuộc diện tuyển thẳng.
Vào sáng ngày 3 tháng 6, các thí sinh sẽ tiếp tục dự thi môn toán.
Chiều nay, hơn 85.000 học sinh lớp 9 của Hà Nội đã hoàn thành ngày thi đầu tiên.
Với hai môn thi ngữ văn và toán của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học hai nghìn hai mươi.
Và theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân thì rất nhiều thí sinh đã tỏ vẻ thoải mái.
Tươi cười khi kết thúc ngày thi đầu tiên.
Trong buổi sáng kết thúc môn thi đầu tiên, nhiều học sinh đánh giá đề thi môn ngữ văn khá hay.
Và được tự do thể hiện quan điểm cá nhân của mình.
Điểm nổi bật của đề năm nay thật sự là nó hợp thời tiết.
Thời tiết Hà Nội năm nay như mùa thu và đề ra là bài thơ Sang Thu.
Thế là nói chung đấy là một bài thơ mà chúng con đã ôn khá kỹ.
Nên khá là yên tâm khi làm bài.
Với cái cách ra đề, với những ngữ liệu gây bất ngờ và đòi hỏi học sinh phải thật sự.
Nắm được cái kiến thức cơ bản để đi vào tác phẩm chứ không phải là quá khó khăn.
Thì tôi nghĩ rằng nó sẽ là một cái hướng đi tích cực mà Sở Giáo dục Hà Nội đang hướng đến.
Tuy nhiên, khác với đề văn có phần dễ chịu của buổi sáng.
Đề thi toán chiều nay bao phủ được hầu hết dạng toán khó trong chương trình toán trung học cơ sở.
Với đề thi này, nếu chủ động xây dựng kế hoạch học tập.
Phân loại các dạng toán chi tiết và ôn luyện thường xuyên.
Thí sinh có thể đạt điểm số cao.
Song rất nhiều thí sinh đã tỏ ra tiếc nuối vì không đủ thời gian để làm bài. Văn thì con làm được khá tốt, nhưng mà môn toán thì đối với con là hơi khó ạ, nên là con cũng rất rất là lo. Chỉ khó bài hình thôi ạ.
Con câu đấy chưa làm bao giờ, chưa nhìn thấy bao giờ. Đề toán chiều nay thì cô thấy là không dễ lắm, cũng không khó lắm. Thế phần khó nhất là phần có bài toán có vi dùng hệ thức VS để tính. Kết thúc ngày thi đầu tiên, dù đã có nhiều cảnh báo.
Song vẫn có những trường hợp học sinh phạm lỗi mang điện thoại hay tài liệu vào phòng thi.